Sau khi phiên họp chính phủ thường kỳ kết thúc, buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 11 đã diễn ra.
Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Trả lời câu hỏi về cung cầu thịt lợn vẫn chưa được xác định rõ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có tính toán đến việc nhập khẩu và nếu thiếu thì có giải pháp gì?
Đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Dự báo nguồn cung thịt lợn các tháng cuối năm thiếu hụt khoảng 200.000 tấn.
Tổng đàn lợn hiện nay mà theo báo cáo của các tỉnh thành về đấy là số lượng vẫn còn 25 triệu con.
Trong đó đàn lợn nái là 2,7 triệu con, đàn cụ kỵ thì còn 109.000 con, chỉ mất có 10%.
Như vậy là cái số cái cơ sở mà để giữ được giống và phát triển tái đàn ấy, mà cung cấp lợn giống ấy, thì chúng ta vẫn thấy là yên tâm.
Và đảm bảo đủ cung cấp cho các địa phương có thể tái đàn bằng những giống có chất lượng cao.
Ở cấp cụ kỵ và ông bà cũng như là bố mẹ thứ phẩm.
Liên quan đến việc sản xuất lắp ráp ô tô trong nước và giá thành mặt hàng ô tô trong nước cao.
Đại diện Bộ Công Thương cho biết, nguyên nhân là do dung lượng thị trường của chúng ta còn nhỏ.
Ngành công nghiệp ô tô của Việt Nam chưa đủ các điều kiện thị trường để phát triển giống như các quốc gia khác.
Trên thế giới cũng như trong khu vực.
Bên cạnh đó, chúng ta phải tuân thủ các cam kết quốc tế khi hội nhập.
Chúng ta đang rất thiếu các cái vật liệu cơ bản để sản xuất trong cái ngành công nghiệp ô tô.
Kể cả ngành công nghiệp hỗ trợ cũng như là các cái việc khác.
Các nguyên vật liệu phục vụ sản xuất của ngành ô tô như là thép chế tạo, nhựa, cao su, chất dẻo, vân vân.
Chủ yếu chúng ta phải nhập khẩu.
Và đã nhập khẩu thì giá thành cao, mà giá thành cao thì nó tạo thành cái sản phẩm ô tô của chúng ta cũng cao.
Đấy là cái nguyên nhân tại sao mà hiện nay tôi chỉ kể một số những nguyên nhân chính thôi.
Chứ còn rất nhiều nguyên nhân khác để dẫn đến cái việc sản xuất lắp ráp của chúng ta, các cái sản phẩm nội địa.
Giá thành vẫn còn cao.
Thế còn sắp tới thì cái giải pháp là như thế nào?
Thì chúng tôi khẳng định là.
Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ phụ trách và tất cả các cấp các ngành đều hết sức quan tâm đến cái lĩnh vực này.
Và khẳng định là sẽ duy trì phát triển ngành sản xuất lắp ráp ô tô trong nước để tạo thị trường.
Cho cái ngành công nghiệp ô tô phát triển, trong đó có cái ngành công nghiệp hỗ trợ cho ngành ô tô.
Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết thêm, sẽ bảo vệ, tạo dựng và phát triển thị trường cho ngành ô tô trong nước.
Thông qua hàng rào kỹ thuật phù hợp với cam kết quốc tế.
Về việc nhà máy nước sông Đuống phá vỡ quy hoạch sản xuất.
Và kinh doanh nước sạch của chính phủ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Thế Hùng cho biết.
Đây là nhà máy cấp nước sạch quy mô liên vùng, việc đầu tư nhà máy đúng quy hoạch, không phá vỡ quy hoạch.